Sáng nay, ngày làm việc thứ 5 kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Cũng như thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Buổi sáng sau khi nghe Ủy ban Pháp luật của Quốc hội trình bày báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Tối đa 15 phút, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.